Thưa quý vị, xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé tàu xe dịp Tết. Đây là nội dung công điện của Bộ Giao thông Vận tải về bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết 2021 và lễ hội xuân năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định và chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19, có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, giảm thiểu tối đa tình trạng chậm hủy chuyến.
Kiên quyết không để phương tiện vận tải, người điều khiển, nhân viên phục vụ và hành khách không tuân thủ quy định phòng dịch COVID-19 tham gia giao thông.
Bộ cũng chỉ đạo các đơn vị thi công và bảo trì kết cấu hạ tầng tăng cường khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố về hạ tầng, hoàn trả lại lòng đường phục vụ giao thông trước ngày 30 tháng 1 năm 2021, đồng thời có phương án phân luồng, không để phát sinh ùn tắc kéo dài, nhất là trong đợt nghỉ Tết trên các tuyến chính ra vào trung tâm thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm qua 13 tháng 12, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một tài xế điều khiển xe chở quá tải trọng với số tiền là 72 triệu đồng.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tải trọng trên tuyến quốc lộ 29 đoạn qua xã Ea Sô, huyện Ea Kar, một tổ công tác của thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện chiếc xe tải lớn mang biển kiểm soát 77C 06960.
Chạy hướng tỉnh Phú Yên đi tỉnh Đắk Lắc có biểu hiện vượt quá tải trọng nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Tài xế điều khiển ô tô tải là Nguyễn Thành Danh, 25 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, trên xe chở đầy phân bón cho cây trồng.
Tài xế Danh khai nhận đã vận chuyển số phân bón này từ tỉnh Phú Yên lên huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi tiến hành cân tải trọng thì chiếc xe này quá tải đường cho phép trên 50% và quá tải lưu hành cũng trên 50%.
Với hành vi này, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã lập biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với tài xế danh là 72 triệu đồng theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Trước năm 2025, Hà Nội sẽ xóa hơn 200 lối đi tự mở qua đường sắt.
Đây là mục tiêu được đặt ra trong đề án bảo đảm trật tự an toàn giao thông và xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, nhìn nhận về công tác này trong những năm qua.
Có lẽ đã đến lúc chúng ta cần có giải pháp về kỹ thuật để tăng cường hiệu quả bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Chứ không chỉ mãi dừng lại ở công tác tuyên truyền nhắc nhở, nâng cao ý thức.
Những đường ngang lối mở tự phát dẫn vào những khu vực đông dân cư như thế này.
Luôn tiềm mẩn nguy cơ tai nạn giao thông đường sắt rất lớn, nhưng không thể xóa bỏ.
Đường ngang lối mở xuất hiện dày đặc và biện pháp giảm thiểu tai nạn giao thông duy nhất tại đây chỉ là những tấm biển cảnh báo.
Tiếp tục chúng tôi rà soát.
Đường dân sinh để đề xuất là đóng và để đóng những cái đường dân sinh và những cái nơi mà đường tàu chạy mà chưa có hộ lan.
Chúng tôi cũng sẽ đề xuất là thêm hộ lan vào để cho người tham gia giao thông là an toàn khi đi qua.
Tuy nhiên, việc xóa những lối đi này vấp phải nhiều khó khăn.
Ví dụ như khu vực này là lối đi duy nhất của các hộ dân.
Không có đường gom nên những đường ngang lối mở vẫn cứ xuất hiện dày đặc, nối liền với mỗi ngõ nhỏ.
Đơn giản vì người dân có nhu cầu.
Thế nhưng đi cùng với đó là nguy cơ tai nạn giao thông luôn thường trực.
Giải pháp bao lâu nay chúng ta vẫn chỉ là tuyên truyền nhắc nhở, xử phạt.
Chỉ có thể giải quyết được phần ngọn mà không ngăn chặn được tận gốc.
Tất cả những cái nước thế giới để người ta xử lý cái không cho người đi chạy qua các đường sắt.
Thì người ta đều phải giải pháp quyết bằng các cái vấn đề là hoặc là đường tàu phải đi trên cao.
Hoặc là đường tàu phải đi dưới lòng đất.
Hoặc là nếu trên mặt đất thì phải xây các cái hàng rào chắn tuyệt đối không ai đi qua được.
Và chỉ mở qua những cái vị trí cần thiết.
Cái biện pháp mà dựng lại hàng rào đảm bảo hành lang an toàn đường sắt là rẻ hơn cả.
Và thực tế hơn.
Do vậy là bây giờ ngành đường sắt đã có cái ngân sách đó.
Trước đây thì kêu là không có cái ngân sách để thực hiện việc đó.
Hiện tại thì cái đầu tư ngân sách cho việc mà ngăn lại đường ngang lối mở.
Là hợp tác với chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh.
Với thực tế hiện nay, cần sớm tổ chức xây dựng đường gom dân sinh.
Tạo lối đi qua các vị trí cho phép hoặc không xung đột trực tiếp với đường sắt.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông và lối đi tự phát của người dân.